Sử dụng dịch vụ công là xu hướng tất yếu trong bối cảnh quốc gia đẩy mạnh chuyển đổi số.
Đề án 06 của chính phủ được ban hành và đi vào thực tiễn không chỉ là động lực thúc đẩy chuyển đổi số mạnh mẽ tại Việt Nam.
Mà còn là bước đi đúng đắn, quyết liệt nhằm hiện thực hóa khát vọng chuyển đổi số quốc gia.
Xây dựng chính phủ số, kinh tế số, xã hội số, công dân số, hướng tới kiến tạo Việt Nam hùng cường.
Từ ngày 18 tháng 7, Bộ Công an chính thức đưa hệ thống định danh và xác thực điện tử đi vào hoạt động.
Đây là một bước tiến mới đưa Việt Nam chính thức là một trong những nước có định danh điện tử quốc gia.
Thống kê đến ngày 19 tháng 9, hệ thống đã tiếp nhận hơn 10,5 triệu hồ sơ đăng ký tài khoản định danh điện tử.
Trong đó có trên 9,2 triệu tài khoản được phê duyệt.
Tài khoản định danh điện tử mang lại nhiều tiện ích cho người dân.
Nhất là khi sử dụng các dịch vụ công, hệ thống sẽ tự động điền biểu mẫu và xác minh thông tin.
Người dân sẽ không phải sử dụng thuê bao như trước đây để tạo tài khoản.
Mà chúng ta sử dụng ngay cái định danh.
Khi dân cư được kết nối vào các cổng dịch vụ công thì người dân sẽ chỉ việc đánh số định danh của mình.
Và không cần phải cập nhật các trường thông tin công dân theo luật định tại Luật Căn cước công dân như trước đây nữa.
Và nó sẽ thuận lợi cho người dân trong cái vấn đề kê khai.
Thực hiện đề án 06, hiện Bộ Công an đã phối hợp với các bộ ngành hoàn thành đưa 21 trong số 25 dịch vụ công thiết yếu.
Lên cổng dịch vụ công quốc gia.
Trong đó, với vai trò thường trực, Bộ Công an đã hoàn thành toàn bộ 11.
Dịch vụ công mức độ 4, đồng thời mở rộng thực hiện 192 trong số 227 nhóm dịch vụ công khác của lực lượng công an nhân dân.
Mở rộng phân cấp đến tận cấp xã, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân khi thực hiện.
Riêng trong tháng 5 đã triển khai 3 dịch vụ công đột phá là cấp hộ chiếu online.
Đăng ký cấp biển số xe ô tô và mô tô tại cấp huyện, cấp xã và đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia.
Hệ thống dân cư, căn cước và định danh điện tử.
Đây là cái gốc mà để chúng ta tạo dựng được trên cái môi trường dữ liệu.
Liên thông với các bộ ban ngành địa phương để phục vụ cho cái dịch vụ công.
Và cái thứ hai đó là nó tạo được dựng được cho công dân cũng như là doanh nghiệp được thực hiện triển khai trên môi trường số.
Dữ liệu dân cư, căn cước công dân, định danh và xác thực điện tử.
Chính là yếu tố cốt lõi, gốc rễ của chuyển đổi số.
Đẩy mạnh ứng dụng hiệu quả hệ thống định danh và xác thực điện tử.
Để khai thác thông tin của chủ.
Thể danh tính điện tử phục vụ giải quyết thủ tục hành chính trên môi trường điện tử.
Phục vụ các dịch vụ định danh và xác thực điện tử cho cơ quan nhà nước.
Và các tổ chức cá nhân theo quy định của pháp luật.
Đây là nhiệm vụ trọng tâm, cũng là yếu tố then chốt để thực hiện cho được chuyển đổi số trong ngành công an.
Chúng tôi cũng đã phối hợp rất là chặt chẽ với cả trung tâm ứng dụng dữ liệu.
Quốc gia về dân cư để xây dựng những giải pháp xác thực thông minh.
Khiến cho người dùng thuận tiện trong cái việc sử dụng dịch vụ công.
Ví dụ như là họ chỉ cần cầm đúng một cái căn cước công dân điện tử có gắn chip.
Hoặc là tới tương lai là sẽ chỉ cần có app VNeID, trong đó đã lưu sẵn cái thông tin xác thực định danh điện tử của mình.
Để sử dụng các dịch vụ công.
Điều này sẽ mang lại sự tiện lợi cho người dân rất là nhiều.
Và đặc biệt quan trọng nhất cái điểm mấu chốt của việc sử dụng xác thực định danh điện tử.
Đó là việc liên thông giữa các bộ ngành.
Ứng dụng VNeID cùng với tài khoản định danh điện tử.
Tích hợp những thông tin cơ bản của công dân là chìa khóa để mở ra thời kỳ phát triển.
Của nền kinh tế số, xã hội số, công dân số.
Thời gian tới, Bộ Công an sẽ triển khai thêm hai dịch vụ công liên thông.
Và 28 dịch vụ công hoàn thành trong tháng 12 năm nay.
Đồng thời nỗ lực hướng tới mục tiêu của đề án 06.
Tập trung đẩy mạnh 25 dịch vụ công thiết yếu với người dân.
Đảm bảo tính pháp lý, triển khai hiệu quả kết nối chia sẻ, phân tích dữ liệu.
Dựa trên nền tảng dân cư, căn cước công dân.
Phấn đấu đạt trên 40 triệu tài khoản người dùng trên ứng dụng VNeID giai đoạn 2023.
2025 và 60 triệu tài khoản người dùng giai đoạn 2025-2030.